Và các bạn, mở đầu bản tin nhanh sáng nay là thông tin mới nhất từ Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tính đến 17 giờ ngày hôm qua, ảnh hưởng của bão số 5 đã làm một người mất tích và 14 người bị thương. Ảnh hưởng của bão số 5 đã làm một người mất tích và 14 người bị thương tại tỉnh Quảng Ngãi. Về nhà ở có 179 ngôi nhà bị sập, trong đó tỉnh Bình Định thiệt hại nặng nhất, bị sập 144 ngôi nhà. Cơn bão cũng khiến hơn 2.100 ngôi nhà bị hư hỏng.
Về nông nghiệp, bão số 5 gây hư hỏng thiệt hại 218 ha lúa tại Phú Yên, hơn 5.300 ha hoa màu tại Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên và 72 ha nuôi trồng thủy sản tại Bình Định, Phú Yên, đồng thời khiến hơn 1.600 cây xanh bị gãy đổ.
Tác động của bão số 5 làm 79 tàu thuyền khai thác thủy sản bị hư hỏng, 2.800 mét đường giao thông tại Bình Định hư hỏng và sạt lở hơn 12.000 mét khối đất đá tại Quảng Ngãi, Phú Yên.
Nhiều địa phương thuộc Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên bị mất điện. Hiện đã khắc phục xong sự cố một đường dây 220 kV và 3 đường dây 110 kV, đồng thời tiếp tục khắc phục 6 đường dây 110 kV.